Năm 2017, tình hình sạt lở trên địa bàn thành phố Cần Thơ diễn ra hết sức phức tạp.
Đã có 9 vụ sạt lở tại các quận Cái Răng, Ninh Kiều, Ô Môn, Thốt Nốt và huyện Phong Điền.
Với tổng chiều dài hàng trăm mét, nhấn chìm xuống sông bốn căn nhà, nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt.
Tuy số vụ có ít hơn so với năm 2016, nhưng về quy mô và thiệt hại về tài sản thì lớn hơn rất nhiều.
Đây là hiện trường vụ sạt lở tại nhà máy xay lúa của ông Trần Hoàng Nam ở ấp Nhơn Khánh, xã Nhơn Nghĩa, huyện Phong Điền mới đây.
Trước đây khu vực này không thấy sạt lở, khi thấy đất có vết nứt, ông Nam cho rằng trời mưa xe qua lại làm đất bị lún.
Chứ vẫn không nghĩ đến việc hơn nửa căn nhà của mình sắp bị chìm xuống sông.
Hiện ông Nam đang rất lo lắng, không biết tính mạng và tài sản của gia đình sẽ trôi sông khi nào.
Nhanh, rất nhanh, sụp rất là lẹ.
Giống như là mình lấy cục đá mình chọi xuống dưới nước mất tiêu.
Coi như là hay nhưng mà nghe nó kêu góp góp góp cái mà là mình bước ra, trong bước ra là mất tiêu hết trơn.
Huyện Phong Điền hiện có 36 vị trí có nguy cơ sạt lở với tổng chiều dài hơn 30.000 mét.
Trong đó 7 điểm có nguy cơ sạt lở rất cao, ảnh hưởng trực tiếp đến 175 hộ dân và nhiều công trình khác.
Để khắc phục, Ủy ban nhân dân huyện cùng các ngành chức năng đã tiến hành khảo sát.
Ra soát những điểm sạt lở và có.
Nguy cơ sạt lở, vận động người dân tiến hành hạ tải các công trình kiến trúc nặng.
Dễ gây sạt lở, đồng thời xuất ngân sách để gia cố tạm thời.
Đây là các giải pháp trước mắt có thể ngăn sạt lở tiếp tục diễn ra.
Ngoài huyện Phong Điền, quận Ô Môn cũng là một điểm nóng về sạt lở bờ sông tại thành phố Cần Thơ.
Tại hộ ông Cao Văn Lăng ở khu vực Thới Trinh A, phường Thới An.
Xuất hiện điểm sạt lở dài khoảng 40 mét, sâu trên 10 mét, ăn vào bờ 4 mét.
Đây là lần thứ ba khu vực này bị sạt lở.
Lần trước ông Lăng đã bỏ ra hơn 100 triệu đồng để đóng cừ gia cố.
Nhưng vụ sạt lở mới đây đã nhấn chìm toàn bộ xuống sông. Cái từ bờ rào trở ra cái chỗ sạt cũ cách đây 4-5 năm khoảng 7-8 thước. Nó tiếp tục là mỗi lần sạt là khoảng chừng 2-3 thước, 3-4 thước vô, mà lần thứ ba là hết cái tới hàng rào rồi. Rất là lo ngại tại vì cái độ sâu nó sâu lắm, mà nếu mà không khắc phục.
Thì nó sẽ tiếp tục sạt lở nữa. Theo Chi cục Thủy lợi thành phố Cần Thơ, để khắc phục các điểm sạt lở này.
Trước mắt sẽ được gia cố tạm thời bằng cừ tràm, cừ dừa ngay trong năm 2015.
Đồng thời sẽ tiến hành khảo sát để có phương án khắc phục lâu dài.
Chúng tôi sẽ áp dụng cái phương châm 4 tại chỗ.
Những cái điểm sạt lở nhỏ lẻ mà địa phương có khả năng khắc phục bằng các giải pháp truyền thống, giải pháp dân gian.
Thì chúng ta sử dụng phương pháp 4 tại chỗ, chúng ta xử lý ngay.
Để đặc biệt là những cái tuyến giao thông nông thôn.
Khắc phục ngay để phục vụ cái nhu cầu đi lại cũng như là cái đảm bảo cái đời sống của người dân.
Trước tình hình sạt lở bờ sông đang diễn ra nhanh và nghiêm trọng.
Ngành chức năng thành phố Cần Thơ cần có kế hoạch kịp thời.
Cũng như có các giải pháp căn cơ hữu hiệu để đảm bảo an toàn cuộc sống cũng như sinh kế cho người dân.